Nhằm ngăn ngừa việc doanh nghiệp lợi dụng chính sách để lẩn tránh thuế tự vệ, Tổng cục Hải quan mới đây đã chỉ đạo các cục hải quan tiến hành kiểm tra thực tế hàng hóa, lấy mẫu yêu cầu phân tích, phân loại đối với các mặt hàng phân bón NPK nhập khẩu.
Cụ thể, Tổng cục Hải quan đã chỉ đạo các cục hải quan tiến hành kiểm tra, lấy mẫu yêu cầu phân tích, phân loại hoặc kiểm tra sau thông quan đối với các mặt hàng nhập khẩu.
Có mã số khai báo thuộc một trong các mã số được nêu tại quyết định 686 của Bộ Công Thương, được nhập khẩu từ các quốc gia không thuộc danh sách được loại trừ, áp dụng biện pháp tự vệ nhưng lại khai báo thuộc diện được loại trừ khỏi vi phạm, áp dụng biện pháp tự vệ.
Trong số các mặt hàng được nêu tại quyết định 686 có sản phẩm phân bón chứa thành phần nitơ dưới 7%, lân dưới 30% và kali trên 3% sẽ được loại trừ khỏi phạm vi áp dụng biện pháp tự vệ chính thức.
Trên cơ sở đó, Tổng cục Hải quan đề nghị các doanh nghiệp nhập khẩu phân bón căn cứ theo hướng dẫn nêu trên để thực hiện các thủ tục theo quy định.